Bộ đội biên phòng tỉnh Long An phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang đối tượng sử dụng ô tô vận chuyển 6.000 bao thuốc lá ngoại qua biên giới.
Vào lúc 0 giờ 10 phút ngày 13 tháng 3 tại khu vực cầu Mỹ Bình thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ. Dạ.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Triệu Phú, sinh năm 2004.
Trú tại địa bàn đang điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 51K 53354 vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kiểm tra bên trong xe có 6 gói thuốc lá ngoại.
Ban đầu đối tượng khai nhận số thuốc lá này là của một người khác cùng trú tại địa bàn.
Thuê vận chuyển từ Tho Mo đến huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh với giá là 500.000 đồng.
Trần Triệu Phú hết sức manh động, liều lĩnh trong quá trình vận chuyển thuốc lá.
Đối tượng đã sử dụng ma túy. Khám xét trên xe, tổ phá án còn phát hiện bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Với chủ trương quyết liệt ngăn chặn tình trạng khai thác vận chuyển cát trái phép.
Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để ngăn ngừa đấu tranh.
Và xử lý nghiêm những đối tượng và hành vi sai phạm.
Tại chốt Gò Gia thuộc trạm kiểm soát giám sát trên sông Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện.
Hai phương tiện xà lan chở cát đang hành trình từ hướng ngã ba sông Gò Gia, Cái Mép và sông Gò Gia.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc của số hàng hóa.
Qua lời khai ban đầu, xà lan do ông Lê Văn Khánh làm.
Thuyền trưởng chở khoảng 600 mét khối cát nhiễm mặn và xà lan do ông Trần Hùng Dương làm thuyền trưởng.
Chở hơn 600 mét khối cát nhiễm mặn.
Các đối tượng khai lấy cát sang mạn tại khu vực cửa Long Sơn thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cho ông Nguyễn Minh Đức đưa về Bình Dương.
Hiện hai phương tiện đã bị tạm giữ để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, làng cổ Đường Lâm ở thị xã Sơn Tây, Hà Nội đang ngày càng thu hút nhiều du khách.
Trong và ngoài nước đến tham quan trải nghiệm.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, tại đây lại xuất hiện tình trạng xe điện chở khách hoạt động tự do.
Thiếu thủ tục pháp lý, chưa quy củ, lộn xộn.
Trên địa bàn xã Đường Lâm có hai đơn vị được cấp phép thí điểm sử dụng xe điện đưa đón khách tham quan làng cổ.
Tuy nhiên, tại địa điểm này, gần đây nhiều xe cũ nát, không biển số, không cấp phép, không biển hiệu cũng ngang nhiên hoạt động.
Các xe này tiềm ẩn mất an toàn giao thông.
Đồng thời gây bức xúc cho.
Các đơn vị kinh doanh được cấp phép.
Của du khách. Hiện các doanh nghiệp được cấp phép cũng đang nỗ lực hoàn thiện đầy đủ các yếu tố cần có như về phương tiện, con người và nâng cao văn hóa, văn minh đối với đội ngũ nhân viên phục vụ, đáp ứng được yêu cầu đề ra. Hiện nay thì trên di tích làng cổ Đường Lâm chúng tôi hiện nay thì đang thí điểm cái mô hình hoạt động xe điện, cái nội dung này đã được thành phố cho phép. Tuy nhiên là trong thời gian vừa qua thì trong cái thời gian chờ thí điểm thì chúng tôi cũng có hướng dẫn các cái hộ dân mà hiện nay thì đang có cái nhu cầu kinh doanh cái dịch vụ xe điện. Trước tiên là phải đảm bảo đầy đủ với các điều kiện kinh doanh vận tải, thì đây là một cái nội dung rất quan trọng. Thế ngoài ra các điều kiện kinh doanh vận tải thì chúng tôi cũng còn phải xây dựng một cái văn hóa du lịch. Vì làng cổ Đường Lâm là một cái điểm du lịch rất là hấp dẫn, hiện nay thu hút đông đảo nhân dân và trong du khách trong nước và quốc tế. Thì chính những cái hoạt động xe điện, những cái người lái xe điện chính là những cái sứ giả du lịch của Đường Lâm. Cho nên là đối với đội ngũ này chúng tôi sẽ đòi hỏi yêu cầu rất cao, vì thực ra về cả về phong cách, về văn hóa, về tất cả những cái nội dung liên quan đến để làm sao để cho họ có thể là một cái sứ giả du lịch của Đường Lâm. Thì nội dung này sau khi các đơn vị được phép triển khai hoạt động thì chúng tôi sẽ tổ chức tập huấn cũng như tổ chức phối hợp với các liên quan làm sao để xây.
Trong khi đợi các cơ quan chức năng liên quan đưa ra quy chế, Công an thị xã Sơn Tây vẫn tiếp tục tăng cường kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định.
Bên cạnh đó, phối hợp với các phòng chức năng của thị xã đánh giá việc thí điểm xe điện chở khách tại làng cổ Đường Lâm nhằm thống nhất đồng bộ, chặt chẽ và đề xuất những biện pháp cụ thể, thiết thực, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn cũng như thu hút đông đảo du khách tham quan.
Ngày 9 tháng 3, Vũ Tiến Cảnh điều khiển xe ô tô va chạm với xe máy do một nữ sinh điều khiển và đã khiến cho nữ sinh này tử vong trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở đối với đối tượng Cảnh, kết quả 1,394 mg trên lít khí thở.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ăn cơm ở nhà người quen, uống rượu và điều khiển xe ô tô trên đường về thì gây ra vụ tai nạn.
Tối ngày 14 tháng 3, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại nhà trọ trong ngõ 187 phố Triều Khúc, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, khiến cho nhiều người hoảng sợ.
Tiếp nhận tin báo từ trung tâm 114, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Thanh Trì đã nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến làm nhiệm vụ, hỗ trợ chủ nhà xử lý dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, trong lúc mất bình tĩnh, một người phụ nữ hoảng loạn đã bị thương nhẹ.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập cháy tủ lạnh.